Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội giết người đối với Nguyễn Đình Bắc, sinh năm 1996, trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra, do có mâu thuẫn từ trước, vào khoảng 18 h 30 phút ngày 20 tháng 9 năm 2015, khi thấy anh Đồng Văn Hưởng, trú tại huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận, đến hát karaoke tại quán karaoke và nhà trọ Công Lý ở thị trấn Đạm Ri, huyện Đạ Huoai, Bắc đã đến gây sự.
Trong lúc đánh nhau, Lê Hữu Trọng là bạn cùng nhóm với Bắc đã dùng tiếp sắt đánh và dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Hưởng, làm anh Hưởng bị thương nặng và tử vong tại bệnh viện. Sau khi gây án, Bắc bỏ trốn và đến sáng ngày 21 tháng 9.
Thì đến cơ quan công an đầu thú.